lịch sử được xếp vào nhóm lựa chọn thuộc nhóm môn khoa học và xã hội ngoài các môn bắt buộc

từ đó dẫn tới sự thiếu hụt trong việc giáo dục kiến thức lịch sử cho học sinh ở cấp học này
Lịch sử nên là môn học bắt buộc hay là môn tự chọn và làm sao để thu hút được học sinh học môn lịch sử hiện đang là chủ đề được đông đảo cư dân mạng bàn luận trên các diễn đàn mạng xã hội trong những ngày vừa qua. Từ năm học 2022-2023, chương trình giáo dục phổ thông mới bắt đầu triển khai ở lớp 10. Môn lịch sử được xếp vào nhóm lựa chọn thuộc nhóm môn khoa học và xã hội, ngoài các môn bắt buộc. Chính điều này đã khiến không ít cư
lịch sử đạo đức văn học
Lịch sử cho học sinh ở cấp học này. Lịch sử nên là môn học bắt buộc hay là môn học tự chọn hiện đang là chủ.
Đề bàn luận sôi nổi trên các diễn đàn, mạng xã hội những ngày gần đây. Lịch sử, đạo đức, văn học là những môn học làm người, bắt buộc phải học và phải dạy cho thật tốt, chứ không thể biến nó thành môn học tự chọn.
Muốn thì học, không muốn thì thôi được.
Học lịch sử không nên bắt buộc nhồi nhét, như vậy sẽ phản tác dụng.
Điều quan trọng là học sinh phải tiếp cận theo sự yêu thích, muốn tìm hiểu lịch sử.
Tiếp cận theo hướng phân hóa chuyên sâu cũng tốt.
Vấn đề là việc làm sao thu hút được người học tìm hiểu về lịch sử và yêu thích lịch sử.
Phải xác định rõ là môn học phụ hay là nền tảng giáo dục của mỗi quốc gia.
Nếu đã là nền tảng thì đương nhiên phải là bắt buộc, chứ đừng nước đôi.
Theo lý giải từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, ở cấp học trung học cơ sở, giai đoạn giáo dục cơ bản.
Môn lịch sử đã được bố trí dạy ở tất cả các lớp, từ lớp 6 đến lớp 9.
Nội dung môn lịch sử trang bị cho học sinh những kiến thức phổ thông cơ bản, cốt lõi của toàn bộ lịch sử thế giới, lịch sử Việt Nam.
Từ nguyên thủy đến cổ.
Đại, trung đại, cận đại và hiện đại.
Do đó, tất cả học sinh đều được học lịch sử dân tộc Việt Nam đầy đủ và toàn diện.
Còn theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết, Tổng chủ biên chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 lý giải.
Từ lớp 1 đến lớp 9, giáo dục lịch sử là nội dung bắt buộc.
Khi vào trung học phổ thông, lịch sử là môn chuyên sâu, giúp học sinh có định hướng học các ngành khoa học xã hội và nhân văn, tiếp cận nghề nghiệp tương lai.
Vấn đề được đông đảo cư dân mạng đặt ra trong bối cảnh hiện nay là việc tiếp cận giáo dục môn lịch sử sao cho phù hợp và thu hút được học sinh.
Không nhất thiết phải bắt học sinh học như là môn học, có thể khuyến khích tham gia các câu lạc bộ lịch sử và cộng điểm ưu tiên khi tham gia các kỳ thi.
Cũng khuyến khích được việc chủ động tìm hiểu, học về lịch sử.
Nên thay đổi cách dạy và nội dung sinh động hơn, điểm số cũng nên thay đổi.
Cần thay đổi cách dạy.
Không cần quá nhiều số liệu, ngày tháng, chúng làm đau đầu học sinh.
Học chỉ nhớ lúc đó, nhưng không để lại gì sau này.
Hãy dạy theo kiểu sau này học sinh cần nhớ gì thì tìm hiểu nấy.
Làm sao để thu hút được học sinh học môn lịch sử đã là chủ đề bàn luận từ nhiều năm nay.
Và theo như chương trình giáo dục phổ thông mới thì vấn đề đặt ra là việc thay đổi cách tiếp cận môn học lịch sử.
Ra sao cho phù hợp và khuyến khích được việc học sinh tìm hiểu về lịch sử.
Không còn bó hẹp là môn học bắt buộc hay không?
Và cũng phải thấy rằng, dân ta phải biết sử ta cho tường gốc tích nước nhà Việt Nam.
Lời dạy của Bác Hồ nhắc bản thân mỗi người dân chúng ta, không riêng gì học sinh.
Sự tự ý thức được tầm quan trọng của việc học lịch sử và tìm hiểu về lịch sử.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.